các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để tiếp nhận bệnh nhân nhiễm COVID-19. Khu điều trị COVID-19 có 120 giường bệnh, tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân, thân nhân người bệnh, nhiễm hoặc nghi nhiễm, được phân loại điều trị thuộc tầng 1 và tầng 2.
Bao gồm bệnh nhân có triệu chứng nhẹ, trung bình hoặc có chỉ định điều trị bệnh lý nền và không cần hồi sức tích cực.
Khu hồi sức COVID-19 quy mô 30 giường, tiếp nhận và điều trị bệnh nhân, thân nhân người bệnh, nhiễm hoặc nghi nhiễm, được phân loại điều trị thuộc tầng 3.
Đây là nơi tiếp nhận những bệnh nhân nặng hoặc nguy kịch cần sử dụng máy móc để hỗ trợ.
Khoa còn có khu vực phòng mổ.
Áp lực âm dành riêng cho bệnh nhi nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 có chỉ định phẫu thuật.
Trưởng khoa là Phó Giáo sư Phùng Nguyễn Thế Nguyên, hiện là trưởng bộ môn nhi Đại học Y Dược Tp hcm.
Kiêm phó khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Khoa COVID-19 thành lập trên cơ sở khu tiếp nhận và điều trị COVID-19 hiện hữu.
Khu này ra đời trong giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ngày 13 tháng 7 năm 2021, chuyên tiếp nhận và thu dung điều trị các trường hợp.
Nhiễm, nghi nhiễm.
Khu vực này tách biệt hẳn với khu nội trú để vừa thuận lợi cho công tác tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Vừa đảm bảo phòng ngừa lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Tính đến cuối tháng 12 năm 2021, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho hơn 5.000 f.
Cứu nhiều trường hợp bệnh nhi COVID nặng, nguy kịch, có bệnh nền, yếu tố nguy cơ cao, diễn tiến nặng.
Có chỉ định can thiệp ECMO và lọc máu liên tục.
Như vậy, đây là bệnh viện đầu tiên của tp hcm.
Lập khoa COVID-19 trong thời điểm dịch bệnh căng thẳng.
Điều này hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch bệnh, đẩy lùi Covid.